chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Giảm, các doanh nghiệp chế biến trái cây lại gần như hoạt động hết công suất. Sản phẩm dù chỉ đơn giản là rau củ sấy nhưng cung lúc nào cũng không đủ cầu. 1 kg thanh long có lúc xuống giá chỉ còn 1.000 đến 2.000 đồng, nhưng được chế biến thành dạng nước ép có thể bán từ 1 đến 2 đô la Mỹ một sản phẩm.
1 kg chuối bán tại vườn chỉ khoảng 5 đồng, nhưng khi sấy khô có giá khoảng 70 đồng.
Những loại trái cây quen thuộc của địa phương như khoai mít cũng nhờ thế rộng đường tiêu thụ.
Theo báo cáo nghiên cứu của thành viên Property Group, trang thông tin chuyên về bất động sản, batdongsan.com.vn.
Chỉ số giá tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh không biến động nhiều trong quý 3 năm 2019.
Chỉ số của Hà Nội tăng khoảng 3%, Thành phố Hồ Chí Minh tăng nhẹ 1%.
Điểm nổi bật là tại Hà Nội, giá giao bán nhà riêng và nhà mặt phố tăng đáng kể, với mức tăng xấp xỉ 5%.
Đối với giá bán nhà mặt phố tại quận Đống Đa, tiệm cận mức 290 triệu đồng một mét vuông.
Giá giao bán nhà riêng tại quận Cầu Giấy cũng tăng khoảng 5%, tiệm cận mức 135 triệu đồng một mét vuông.
Theo kế hoạch phát triển nhà ở của tỉnh Bắc Ninh, toàn tỉnh có 48 dự án nhà ở xã hội với quy mô hơn 155 ha.
Trong đó có 13 dự án đã đưa vào sử dụng, 17 dự án đang thi công.
Đây là nỗ lực của tỉnh cũng như các doanh nghiệp trong bối cảnh nguồn vốn, quỹ đất cho phát triển nhà ở xã hội đang gặp nhiều khó khăn.
Mới đây, dự án nhà ở xã hội tại khu đô thị mới Lê Thái Tổ, Bắc Ninh, quy mô 390 căn hộ do công ty Hoodland.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển Nhà và Đô thị Việt Nam làm chủ đầu tư đã hoàn thiện và tiến hành các thủ tục để bàn giao cho người dân vào ở.
Với tinh thần xây dựng nhà giá thấp nhưng chất lượng không thấp.
Nhà ở xã hội nhưng được hưởng đầy đủ tiện ích của nhà thương mại, dự án tại đô thị mới Lê Thái Tổ.
Được đầu tư đồng bộ hạ tầng, có bể bơi, thiết bị năng lượng mặt trời để giảm chi phí chiếu sáng.
Dự án đã được Tổ chức Tài chính Quốc tế IFC cấp chứng chỉ công trình xanh cho giai đoạn thiết kế.
Và đang được tiếp tục xét và cấp chứng chỉ công trình xanh EGDE khi đi vào vận hành khai thác.
Tiếp theo dự án của HUD, Bắc Ninh đang tiếp tục triển khai 5 dự án nhà ở xã hội cho người thu nhập thấp.
Cung cấp 3.000 căn hộ, chuẩn bị đầu tư 3 dự án, cung cấp gần 1.900 căn hộ.
Mục tiêu của tỉnh là đến năm 2022 sẽ có khoảng 12 căn hộ đưa vào sử dụng.
Đáp ứng khoảng 70% nhu cầu nhà ở xã hội trên địa bàn tỉnh.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế gửi đến quý vị những thông tin cập nhật.
Vào lúc 20 h thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần hoặc trên trang web nhândântv vn.
Và qua YouTube Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.